Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình Covid-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Biến thể Omicron xuất hiện thời gian gần đây và đã lây lan ra nhiều nước trên thế giới.
Mới đây, Malaysia cũng đã ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Được biết, đây là đất nước thứ hai tại Đông Nam Á ghi nhận ca mắc biến thể mới sau Singapore.
Mời quý vị theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Trường hợp đầu tiên tại Malaysia nhiễm biến chủng Omicron là một phụ nữ 19 tuổi tới từ Nam Phi.
Sau khi quá cảnh ở Singapore vào ngày 19 tháng 11, đã nhập cảnh vào Malaysia.
Người phụ nữ này là một sinh viên đại học ở Perak và đã tiêm chủng COVID-19 đầy đủ.
Bệnh nhân sau khi cách ly 10 ngày đã được đưa ra ngoài vào ngày 29 tháng 11.
Năm người khác đi cùng xe với cô đều đã cách ly và kết quả xét nghiệm ban đầu là âm tính.
Theo Bộ trưởng Y tế Malaysia.
Khairy Jamaluddin. Tuy phát hiện ca mắc COVID-19 cùng với chủng mới Omicron đầu tiên.
Song các biện pháp tăng cường vẫn chưa được áp dụng.
Đặc biệt là hành lang đi lại giữa Malaysia và Singapore vẫn sẽ được tiếp tục.
Chúng tôi xác nhận có ca mắc mang biến chủng mới Omicron tại Malaysia và hiện nay quốc gia vẫn ổn.
Ca mắc đã nhập cảnh từ ngày 19 tháng 11 trước khi biến chủng mới được báo cáo.
Việc phát hiện ra trường hợp nhiễm biến chủng mới Omicron.
Là do Malaysia đã tiến hành xét nghiệm lại tất cả trường hợp dương tính được phát hiện tại sân bay Kuala Lumpur.
Từ ngày 11 đến ngày 28 tháng 11.
Các nhà chức trách cũng yêu cầu các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân phải tiến hành thêm các xét nghiệm.
Ngày càng có nhiều quốc gia trên thế giới xuất hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron.
mà WHO cho biết có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Malaysia là nước thứ hai tại Đông Nam Á xác nhận có ca nhiễm mang biến chủng mới Omicron.
trước đó vào ngày hai tháng mười một

Cũng đã xác nhận hai trường hợp tại nước này nhiễm COVID-19 biến chủng mới.
Malaysia hiện cũng đã cấm nhập cảnh du khách tới từ 8 quốc gia phía Nam châu Phi.
Nơi được coi là có nguy cơ cao của biến chủng Omicron.
Sau khi nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Chính phủ Malaysia đã kêu gọi người dân thận trọng và bình tĩnh.
Đất nước này cũng đang chuẩn bị những phương án để ứng phó với biến thể mới này.
Malaysia kêu gọi người dân thận trọng và bình tĩnh sau khi nhận một ca nhiễm COVID-19 chủng Omicron.
Lưu ý rằng.
Đất nước đã được chuẩn bị tốt.
Bộ trưởng Bộ Y tế Malaysia Khairi Jamaluddin cho biết.
Khi được hỏi liệu sự lây nhiễm trong cộng đồng của biến chủng Omicron.
Có phải là điều không thể tránh khỏi như Delta hay không?
Chúng ta phải chấp nhận khả năng các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Vốn đã xuất hiện tại Malaysia cũng như những quốc gia khác.
Ông cho biết thêm, chúng tôi chưa rõ đây có phải là điều tất yếu hay không.
Và đang theo dõi những nước khác.
Mỹ và Anh đang ghi nhận số ca nhiễm Omicron ngày càng tăng.
Nhưng chúng tôi chưa biết.
Liệu biến chủng này cuối cùng có lấn át được Delta hay không.
Bình luận được đưa ra sau khi Malaysia ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Là một hành khách 19 tuổi quốc tịch Nam Phi xuất phát từ quê nhà.
Quá cảnh ở sân bay Changi của Singapore trước khi đáp xuống Malaysia vào hôm 19 tháng 11.
Ca nhiễm không có triệu chứng gì trong thời gian cách ly và được tự do hôm 29 tháng 11.
Khairy lưu ý, Malaysia được chuẩn bị tốt để ứng phó tình hình.
Thông qua quy định xét nghiệm hành khách đến nơi.
Tiêm chủng và giám sát cộng đồng.
Ông cũng cảnh báo không phân biệt đối xử trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Nói thêm rằng, đây là sinh viên đang theo học tại Malaysia và trở lại sau khi về thăm gia đình ở Nam Phi.
Cô ấy tuân thủ quy định xét nghiệm trước khi khởi hành.
Sau khi đến nơi đã được tiêm chủng đầy đủ và ở nhà trong thời gian cách ly.
Hãy cân nhắc những bình luận hay phản ứng của mọi người.
Bộ trưởng Malaysia kêu gọi nói thêm rằng các trường hợp tiếp xúc gần với ca nhiễm đều âm tính với nCoV.
Khu vực Đông Nam Á còn ghi nhận hai ca nhiễm biến chủng Omicron tại Singapore.
Cũng là hành khách từ Nam Phi, Singapore và Malaysia đều đã áp dụng hạn chế đi lại.
Với hành khách từ những quốc gia thuộc miền Nam châu Phi.
Omicron được phát hiện lần đầu ở Botswana vào hồi giữa tháng 11.
Có hơn 50 đột biến, trong đó có 32 đột biến ở protein gai.
Đây là biến chủng nhiều đột biến nhất của nCoV và được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Tuy nhiên, đến nay chưa có các dữ liệu.
Vững chắc về mức độ lây lan và độc lực của biến chủng này.
Trước sự xuất hiện của biến thể Omicron, nhiều nước đã gấp rút lên kế hoạch ứng phó.
Tuy nhiên, trưởng nhóm khoa học của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bà Soumya Swaminathan.
Nói rằng người dân cần thận trọng, song không nên hoảng sợ quá mức trước sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Phát biểu tại một cuộc hội thảo của Reuters, khoa học gia trưởng WHO Soumya Swaminathan lưu ý.
Tình hình dịch bệnh hiện nay rất khác cách đây một năm.
Đến nay, 38 quốc gia thông báo đã phát hiện các ca mắc biến thể mới.
Số ca mắc Omicron tại Nam Phi, nơi đầu tiên nhận diện biến thể, đang tăng gấp đôi mỗi ngày.
Giới khoa học vẫn chưa xác định được liệu với lượng đột biến lớn nhất từ trước tới nay.
Omicron có dễ lây lan hơn hoặc có các khả năng né tránh vaccine tốt hơn các biến thể khác hay không.
Tuy nhiên, WHO nhấn mạnh chưa nhận được báo cáo về bất kỳ trường hợp tử vong nào vì biến thể này trên thế giới.
Hầu hết các ca mắc đã phát hiện đều có triệu chứng nhẹ và không cần phải nhập viện điều trị.
Ông Mike Ryan, giám đốc các tình huống khẩn cấp của WHO.
Hiện không có bằng chứng cho thấy các loại vaccine đang lưu hành cần phải sửa đổi để chống lại Omicron.
Ông Ryan cho rằng các chính phủ nên tập trung tăng tỷ lệ.
Chủng ngừa cho dân bằng mọi vaccine hiện có trên thị trường.
Tuy nhiên, phát ngôn viên của WHO Christian Lindmeier.
Phát biểu tại một cuộc họp báo.
Của Liên Hợp Quốc ở Geneva rằng các nhà sản xuất vaccine nên chuẩn bị cho khả năng điều chỉnh sản phẩm của họ.
Biến thể Omicron đã lây lan tới Đông Nam Á.
Trước tình hình đó, nhiều nước Đông Nam Á hạn chế người đến từ một số quốc gia.
Châu Phi do lo ngại biến chủng Omicron gây làn sóng COVID-19 mới.
Thái Lan thông báo cấm nhập cảnh từ ngày 1 tháng 12 với người từ 8 nước châu Phi.
Có nguy cơ cao lây nhiễm biến chủng Omicron gồm Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi.
Mozambique, Namibia, Zimbabwe và Nam Phi.
Thái Lan cũng dừng tiếp nhận đăng ký nhập cảnh từ những nước này.
Từ ngày hôm nay, theo quan chức y tế Opas Karnkawinpong.
Người đến từ những vùng khác ở châu Phi dù đã tiêm chủng COVID-19 sẽ không được miễn cách ly như quy định hiện hành.
Chúng tôi đã thông báo cho các hãng hàng không và các nước, Opas cho biết.
Thái Lan đã tiêm chủng hơn 57% dân số, trong đó hơn 67% được tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19.
Theo chương trình COVIDVax.live. Philippines và Singapore ngày 26 tháng 11 cũng thông báo hạn chế đi lại với 7 nước châu Phi nói trên.
Lệnh cấm nhập cảnh và quá cảnh của Singapore có hiệu lực từ 23 h 59 phút ngày 27 tháng 11.
Còn Philippines áp dụng từ 26 tháng 11 đến 15 tháng 12.
Chính phủ Tổng thống Rodrigo Duterte lần này ứng phó quyết liệt hơn so với những biến chủng trước của nCoV.
Theo thông báo từ người phát ngôn.
Carlo Nograles. Giới chức y tế sẽ truy vết dịch tễ của mọi cá nhân có lịch sử đi lại đáng lo ngại vừa nhập cảnh Philippines trong tuần qua.
Người thuộc diện này phải cách ly 14 ngày ở cơ sở chỉ định và xét nghiệm RT-PCR.
Singapore cho phép nhập cảnh với công dân và thường trú nhân trở về từ nhóm nước châu Phi nguy cơ cao.
Nhưng họ phải cách ly 10 ngày ở cơ sở do chính phủ quy định.
Bộ Y tế Singapore lưu ý biến chủng mới vẫn là ẩn số lớn với các nhà khoa học.
Đặc biệt là về khả năng lây nhiễm.
So với Delta, độc tính hay mức kháng vaccine.
Bộ trưởng Giao thông Iswaran trấn an dư luận rằng trung bình mỗi ngày chưa đến 10 người từ Nam Phi đến Singapore.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào danh sách biến chủng đáng lo ngại do khả năng lây nhiễm cao hơn Delta.
Giới khoa học đang phải chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng Omicron.
Và có cần điều chỉnh các loại vaccine COVID-19 hiện tại hay không?
Không chỉ có khu vực Đông Nam Á.
Nhiều khu vực trên thế giới vẫn đang chạy đua với thời gian.
Để khống chế biến chủng Omicron lan rộng.
Bằng các biện pháp siết xuất nhập cảnh và cách ly.
Xét nghiệm người về từ châu Phi, Mỹ và Liên minh châu EU.
Từ ngày 29 tháng 11, bắt đầu cấm chuyến bay từ Nam Phi, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique và Malawi.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất liên quan tới biến thể Omicron.
Trên kênh Sức Khỏe Đời Sống.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy đảm bảo sức khỏe của mình.
Bằng cách tuân thủ quy tắc phòng chống dịch, cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.